Và mở đầu bản tin là thông tin xét xử hai bị cáo nguyên là lãnh đạo thành phố Đà Nẵng.
Vào sáng ngày hôm nay, phiên tòa xét xử sơ thẩm hai bị cáo nguyên là Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng và đồng phạm về các tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí và vi phạm các quy định về quản lý đất đai tiếp tục với phần tranh luận.
Về hành vi của bị cáo Phan Xuân Ít, cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao xác định trong thời gian giữ chức vụ trưởng phòng quản lý đô thị, thành viên hội đồng thẩm định giá đất.
Hội đồng bán đấu giá nhà công sản, sau đó là Phó Chánh Văn phòng Ủy ban Nhân dân tp Đà Nẵng.
Bị cáo Phan Xuân Ít có chức trách nhiệm vụ trực tiếp tham mưu cho lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng, chỉ đạo và xử lý những vấn đề trong quản lý nhà nước có liên quan đến công tác quản lý đô thị, tài nguyên môi trường, quản lý quy hoạch đất đai.
Theo dõi việc triển khai các dự án khai thác quỹ đất trên địa bàn thành phố, thu hồi đất, giao đất, sử dụng đất, chuyển quyền sử dụng đất, theo dõi việc quản lý và bán nhà cho người đang thuê theo Nghị định số 61 NDCP.
Tham mưu đề xuất việc miễn giảm tiền sử dụng đất, quyền chuyển quyền sử dụng đất.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ, Phan Xuân Ít biết rất rõ Phan Văn Anh Vũ là người kinh doanh bất động sản trên địa bàn thành phố, lợi dụng chính sách của nhà nước để được mua chỉ định các nhà đất công sản.
Trái quy định của pháp luật và có mối quan hệ với lãnh đạo Ủy ban nhân dân tp Đà Nẵng.
Trong thời gian liên tục từ năm 2006 đến năm 2013, Phan Xuân Ít đã trực tiếp tham mưu, đề xuất, soạn thảo các công văn, quyết định có nội dung trái pháp luật về quản lý công sản và pháp luật về đất đai để Trần Văn Minh.
Văn Hữu Chiến và Nguyễn Ngọc Tuấn cho phép bán 20 nhà đất công sản, trong đó có 15 nhà đất công sản liên quan đến Phan Văn Anh Vũ.
Hành vi đồng phạm của bị cáo Phan Xuân Ít đã gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước.
Đối với là 20 nhà đất công sản tại thời điểm cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an phát hiện khởi tố điều tra là hơn 2.237 tỷ đồng.
Tự bào chữa tại phiên tòa, bị cáo Phan Xuân Ít, nguyên Phó Chánh Văn phòng Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng cho rằng bị cáo không tham mưu đề xuất cho lãnh đạo thành phố Đà Nẵng ra chủ trương quyết định như cáo trạng nêu mà bị cáo chỉ thực hiện theo nhiệm vụ được phân công.
Hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Vũ Xuân Ngữ, trú tại xã Nga Thắng, huyện Nga Sơn, tỉnh Thanh Hóa, vừa bị văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra.

Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Lê Thị Hồng Loan và Phan Văn Chiến để điều tra về hành vi giết người.
Vào khoảng 20 h ngày 28 tháng 12 năm 2019, Lê Thị Hồng Loan và Phan Văn Chiến uống rượu cùng một số người bạn tại phòng trọ của Loan thuộc phường 7 thành phố Bạc Liêu.
Tại đây nhóm bạn của Loan xảy ra mâu thuẫn, xô xát với một nhóm người khác ở phòng trọ cạnh bên.
Loan bị số người này đánh nên hô hoán và kêu bạn vào đánh trả.
Lúc này Phan Văn Chiến đã dùng dao thủ sẵn trong người đâm vào người Nguyễn Khánh Duy đã khiến cho Duy tử vong.
Thưa quý vị, sau một thời gian lần theo dấu vết tội phạm, đội cảnh sát hình sự công an quận Nam Từ Liêm, Hà Nội đã bắt giữ được đối tượng Lê Văn Đông.
Còn gọi là Đông Timor, 42 tuổi, trú tại phường Mỹ Đình 2, quận Nam Từ Liêm, bị truy nã về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Theo tài liệu của cơ quan công an.
Tháng 10 năm 2019, Lê Văn Đông cùng với Lý Sơn Đông, 40 tuổi, trú tại Long Biên, Hà Nội dẫn đầu khoảng 40 nam thanh niên đến công trường Vinhomes Smart City.
Phường Tây Mỗ dọa dẫm, ngăn cản nhóm công nhân của công ty Gia Hưng Thịnh, đơn vị được thuê thu mua sắt phế liệu làm việc.
Khi phát hiện bị quay hình, Đông cùng một số đối tượng trong nhóm đã dùng thanh sắt, gạch tấn công nhóm công nhân, gây thương tích cho hai người.
Sau đó các đối tượng đã bỏ trốn khỏi nơi cư trú.
Ngày 20 tháng 12, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Nam Từ Liêm đã ra lệnh truy nã đối với hai đối tượng về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Đông sau đó đã bị bắt giữ khi đang lẩn trốn tại quận Cầu Giấy.
Lê Văn Đông là đối tượng có hai bệnh án tâm thần nhưng có nhiều tiền án tiền sự và vẫn cầm đầu nhóm côn đồ chuyên đi gây rối tại nhiều công trường xây dựng lớn tại Hà Nội.
Với vụ việc có dấu hiệu cưỡng đoạt tài sản, lực lượng chức năng đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Cơ quan công an cũng đề nghị các đối tượng có liên quan ra trình báo và kêu gọi Lý Sơn Đông ra đầu thú trước pháp luật.
Công an huyện Thạch Hà, tỉnh Hà Tĩnh vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Nguyễn Công Vinh và Nguyễn Văn Tử về tội trộm cắp tài sản, thu giữ nhiều tang vật liên quan đến vụ án.
Từ tháng 12 năm 2019 đến nay, trên địa bàn xã đã xảy ra 15 vụ trộm bình ắc quy.
Các vụ mất cắp thường xảy ra vào đêm khuya.
Sau một thời gian điều tra, công an huyện Thạch Hà đã xác định được các đối tượng gây ra các vụ trộm cắp tài sản nói trên.
Ngày 5 tháng 1 năm 2020, cơ quan công an tiến hành bắt giữ Nguyễn Công Vinh và Nguyễn Văn Từ vì hành vi trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan điều tra, hai đối tượng khai nhận lợi dụng đêm khuya, hai đối tượng rủ nhau đi xe máy trên các trục đường để quan sát, phát hiện các ô tô tải đỗ ven đường.
Một đối tượng đi xe máy đứng ngoài cảnh giới, đối tượng ngồi sau tiếp cận và mở lấy trộm ác quy.
Với phương thức thủ đoạn đó, trong thời gian một tháng, các đối tượng đã gây ra 18 vụ trộm, lấy được 36 bình ắc quy các loại bán lấy tiền tiêu xài.
Hiện công an huyện Thạch Hà đã thu giữ hai xe máy, 6 bình ắc quy ô tô tải và một số vật chứng liên quan đến vụ án.
Thưa quý vị, tình trạng cướp, cướp giật thường gia tăng một cách bất thường vào dịp cuối năm.
Và đây cũng là thời điểm.
Mà kẻ gian, nhất là các đối tượng không có công ăn việc làm ổn định hay nghiện ngập, lợi dụng sự sơ hở của người dân để thực hiện hành vi của mình.
Vì vậy, việc người dân đề cao tinh thần cảnh giác, chủ động bảo vệ tài sản là góp phần làm hạn chế tội phạm ngày càng gia tăng.
Ngay sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên thời sự tại thành phố Lạng Sơn của tỉnh Lạng Sơn.
Đây là ba đối tượng Lương Anh Tuấn, Hoàng Quốc Cường và Triệu Văn Dành, có hộ khẩu thường trú tại huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn.
Ba đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Lạng Sơn tạm giữ về hành vi cướp tài sản.
Vì lý do nghiện ma túy, nghiện điện tử, không có tiền tiêu xài nên ba đối tượng đã nảy sinh ý đồ đi cướp tài sản.
Em đi lòng vòng nên là không có tiền, nên là thấy người ta dừng nên là em nảy sinh ý định cướp giật.
Cướp điện thoại bán được 1 triệu mốt, tiền đấy em về sử dụng ma túy chung.
Theo đội cảnh sát điều tra tội phạm.
Về trật tự xã hội công an thành phố Lạng Sơn, vào thời điểm gần Tết.
Các đối tượng cướp giật thường nhắm vào những người đi đường để uy hiếp, khống chế, cướp xe máy.
Nữ trang, túi xách, điện thoại di động, tiền bạc.
Đối tượng mà chúng nhắm tới là những người mất cảnh giác, chủ quan.
Hoặc khả năng chống trả kém như phụ nữ, người già.
Đối với tình trạng cướp giật tài sản, thường các đối tượng cướp giật sẽ lợi dụng sơ hở của người điều khiển phương tiện.
Nhất là xe mô tô, xe điện.
Thực hiện tham gia giao thông vừa nghe điện thoại hoặc là để điện thoại hoặc tài sản trong túi xách, ba lô không cẩn thận, sơ hở, đối tượng nhìn thấy sẽ nảy sinh ý đồ phạm tội và từ đó thực hiện hành vi phạm tội. Thời gian tới, tình hình cướp giật, nhất là vào dịp cuối năm sẽ còn diễn biến phức tạp.
Vì vậy, mỗi người dân cần chủ động phòng ngừa, cảnh giác cao độ với tội phạm này.
Và chọn phương cách bảo vệ tài sản của mình một cách hợp lý, an toàn.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đắk Lắk vừa phát hiện.
Xử lý một hộ kinh doanh do Lê Văn Kiệt làm chủ tại địa chỉ số 264/20 A Khê.
Phường Tự An, thành phố Buôn Ma Thuột đã phát hiện nhiều vi phạm về hàng hóa.
Tại thời điểm kiểm tra, tổ công tác phát hiện tại hộ kinh doanh này có hơn 7.700 sản phẩm là bánh kẹo.
Nước giải khát, khăn giấy không có hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc hợp pháp.
Trong đó có 16 sản phẩm hết hạn đã sử dụng, 400 sản phẩm trên bao bì ghi tính nước ngoài.
Nhưng không có tem nhãn phụ bằng tiếng Việt.
Hiện toàn bộ số hàng hóa trên đã được tạm giữ để điều tra mở rộng và xử lý theo quy định của pháp luật.
Tiếp theo bản tin, biên tập viên Thế Cương sẽ chuyển đến quý vị những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn cùng đến với tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trần Bổ, sinh năm 1967, hộ khẩu thường trú tại thôn Lý Trường.
Xã Bình Phú, huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam về tội lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Còn về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Nam.
Đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Châu Hoa sinh năm 1960, hộ khẩu thường trú tại khu tập thể Hòa Cường Bắc.
Quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng, có sẹo chấm cách 1 cm dưới đuôi mắt phải.
Và đối tượng Đoàn Thị Tuyết sinh năm 1967, hộ khẩu thường trú tại thị trấn Núi Thành.
Huyện Núi Thành của tỉnh Quảng Nam, có nốt ruồi cách 1 cm dưới sau đuôi mắt phải.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số.
Máy đường dây nóng 069 234 5860 và 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức chú ý, quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.